Bước chân của người châu Á đầu tiên ngoài vũ trụ đó là của anh hùng Phạm Tuân vào năm một nghìn chín.
Mốc son này đã đặt nền móng hình thành ngành công nghệ vũ trụ của Việt Nam.
Năm 2019 này cũng tiếp tục ghi dấu ấn sâu sắc khi nước ta lần đầu tiên phóng thành công vệ tinh.
Do chính các chuyên gia, kỹ sư trong nước chế tạo.
Có thể nói đây là thành quả từ quyết tâm chung của đội ngũ kỹ sư Trung tâm Vũ trụ Quốc gia Việt Nam.
Một trong 7 tập thể được vinh danh trong chương trình Vinh quang Việt Nam 2022.
Đúng 7 giờ 50 phút đến 7 giờ 59 phút theo giờ Việt Nam.
Ngày 18 tháng 1 năm 2019 đã trở thành một dấu mốc quan trọng của ngành công nghệ vũ trụ Việt Nam.
Vệ tinh Micro Dragon của Việt Nam đã được phóng lên quỹ đạo tại trung tâm vũ trụ Uchinoura của Nhật Bản.
nói chung là trong khoảng lúc này chúng tôi đã có những dây phút nín thở chờ mọi thứ im xuôi
Lúc phóng này, khi nhận được tín hiệu đầu tiên này và khi nhận được cái bức ảnh đầu tiên của cái vệ tinh gửi về.
Mọi cảm xúc bồi hồi trong tất cả những cái con người tham gia dự án.
Vệ tinh Micro Dragon, vệ tinh Made in Việt Nam là thành quả từ những ước mơ, khát vọng chung của 36 kỹ sư trẻ.
Được Việt Nam cử đến 5 trường đại học hàng đầu của Nhật Bản.
Học thạc sĩ công nghệ vệ tinh.
Giống như một cái tờ giấy trắng ấy.
Mình sẽ phải vẽ những cái.
Nét bút đầu tiên.
Và dưới sự hướng dẫn của các chuyên gia.
Nhật Bản và họ đã có.
Những cái kinh nghiệm phát triển.
Rất nhiều con vệ tinh rồi.
Là mình phải nỗ lực rất nhiều.
Để có thể làm việc được với họ.
Có thể trao đổi được với họ.
Micro Dragon là bước đột phá.
Trong nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ.
Việc có ảnh vệ tinh sẽ giúp Việt Nam.
Kịp thời dự báo chính xác về thiên tai, bão lũ, úng ngập.
Đặc biệt là cho phép chúng ta nhanh chóng.
Phát hiện các tàu thuyền lạ xuất hiện gần.
Và trên vùng biển của Việt Nam.
Góp phần bảo vệ chủ quyền của quốc gia.
Vệ tinh thì.
Hoặc là ngành công nghệ vũ trụ này nó hơi đặc thù.
Số lượng sản xuất nó rất là ít.
Như vậy là những cái công ty.
Những cái ngành công nghiệp.
Nó sẵn sàng hỗ trợ cái việc này là không nhiều.
Thì khi gặp phải những cái khó khăn như thế.
Thì việc nuôi dưỡng.
Các cái bạn mà có thể.
Vẫn tiếp tục vượt khó.
Để hướng tới tương lai như thế.
Thì mình ngoài cái động lực.
Ngoài cái bức tranh tương lai.
Nó phải rõ ràng.
Thì còn các cái cơ chế, các cái chính sách.
Theo tính toán, mỗi năm vệ tinh của Việt Nam.
Tham gia dự báo sẽ góp phần giảm thiệt hại đáng kể.
Do thiên tai gây ra.
Cứ khoảng 10% thiệt hại là chúng ta đã giảm được khoảng
Triệu đô la Mỹ.
Việc chế tạo thành công Micro Dragon đã biến.
Giấc mơ chinh phục không gian của người Việt trở thành hiện thực.